Gần 2 kg ma túy tổng hợp vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Tây Ninh phát hiện bắt giữ.
Bắt giữ cùng với đối tượng Trần Văn Đời, 30 tuổi, trú tại xã Phước Bình, thị xã Trảng Bàng.
Trước đó tại khu vực đường quốc lộ 22 thuộc khu phố Hòa Hưng, phường An Hòa, thị xã Trảng Bàng.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Văn Đời đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm gần 2 kg ma túy tổng hợp, một xe ô tô.
Bước đầu Đời khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ Campuchia về tỉnh Bình Dương.
Giao lại cho người khác để hưởng số tiền công là 5 triệu đồng.
Vào khoảng 21 giờ tối qua, tại km số 199 + 700 quốc lộ 2 thuộc địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô đầu kéo va chạm với xe khách dường nằm.
Khiến một người tử vong và 6 người khác bị thương.
Xe ô tô đầu kéo biển số 88C 02029 kéo theo sơ mi rơ móc.
Do tài xế Hồ Xuân Chiến sinh năm 1987, trú tại tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển.
Theo hướng Tuyên Quang đi Hà Giang.
Va chạm với xe khách dường nằm biển số 34B.
Do tài xế Nguyễn Ngọc Trường sinh năm 1986, trú tại tỉnh Hải Dương điều khiển.
Hậu quả hai phương tiện bị hư hỏng nặng, 6 hành khách bị thương.
Lái xe khách sau đó đã tử vong tại bệnh viện.
Theo một số nhân chứng tại hiện trường thì thời điểm xảy ra vụ tai nạn.
Trời đang có mưa nhỏ, mặt đường trơn trượt.
Lái xe đầu kéo di chuyển với tốc độ khá nhanh.
Và đã điều khiển xe lấn sang làn đường của xe khách.
Vụ tai nạn cũng khiến cho giao thông trên quốc lộ 2.
Ùn tắc kéo dài theo cả hai hướng trong hơn 2 tiếng đồng hồ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải có mặt tại hiện trường để phân luồng giao thông.
Thưa quý vị, sau vụ tai nạn giao thông đường thủy nội địa.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào ngày 26 tháng 2.
Tại vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các ngành, địa phương khẩn trương giả soát, kiểm tra, thống kê.
Đánh giá thực trạng tất cả hoạt động vận tải hành khách liên quan đến phương tiện thủy nội địa.
Không để xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Sông Cu Đê, thành phố Đà Nẵng được đánh giá rất có tiềm năng phát triển du lịch đường thủy nội địa.
Nhờ lợi thế có cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp, chủ phú.
Thời gian gần đây, hoạt động vận tải khách du lịch ngắm vẻ đẹp hoang sơ của thiên nhiên.
Trên tuyến sông Cu Đê lên phía thượng nguồn đang phát triển.
Vì vậy, nhiều tàu thuyền phục vụ khách du lịch đã bắt đầu đi vào hoạt động.
Chức trách nhiệm vụ của bộ đội biên phòng là quản lý các phương tiện ở trên sông.
Nên chúng tôi thường xuyên cập nhật và thống kê toàn bộ phương tiện mới.
Cũng như là phương tiện cũ để mà tuyên truyền bà con về các an toàn giao thông đường thủy.
Để đảm bảo an toàn giao thông trên toàn tuyến thủy nội địa.
Đội cảnh sát giao thông công an quận Liên Chiểu tập trung.
Kiểm tra ngay tại đầu bến, không để mở các bến tự phát.
Gây phức tạp về hoạt động vận tải hành khách.
Kiên quyết đình chỉ hoạt động và không cho xuất bến.
Đối với các phương tiện không đảm bảo điều kiện an toàn.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Tổ chức tuyên truyền cho bà con nhân dân trên tuyến sông Cô Đê.
Thứ nhất là trang bị áo phao.
Cho trên ghe đủ số người được phép chuyên chở.
Cái thứ hai là ra quân.
Tuyên truyền cho bà con là những cái cớ trên các luồng sông.
Thì tuyên truyền cho bà con để tháo gỡ không làm ảnh hưởng.
Tới cái lùng của tàu thuyền ghe chạy.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến giao thông đường thủy trên sông Cô Đê.
Hiện Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng.
Đang tổ chức giả soát, kiểm tra điều kiện an toàn của phương tiện.
Trang thiết bị trên tàu, đảm bảo duy trì trạng thái an toàn kỹ thuật.
Đồng thời yêu cầu đồn biên phòng Sơn Trà.
Tăng cường công tác kiểm tra khu vực bán đảo Sơn Trà.
Kiên quyết xử lý các tàu chở người hoạt động trái phép.
Một nhóm thanh thiếu niên tụ tập đêm khuya chạy xe tốc độ cao.
Lạng lách nẹt bô gây mất trật tự công cộng trên quốc lộ 22B.
Vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động công an tỉnh Tây Ninh vây bắt.
Ngay khi thấy lực lượng công an, nhiều thanh thiếu niên nhanh chóng bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã bố trí các điểm.
Khống chế bắt giữ 43 đối tượng có tuổi đời từ 14 đến 23.
Trú tại các huyện Dương Minh Châu, Châu Thành, Gò Dầu.
Và thị xã Trảng Bàng của tỉnh Tây Ninh và huyện Đức Huệ của tỉnh Long An.
Cùng 46 xe mô tô các loại.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản 43 trường hợp vi phạm.
Tạm giữ 46 phương tiện, phân loại và xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, một nhóm thanh thiếu niên mang theo nhiều hung khí.
Có biểu hiện nghi vấn vừa bị công an xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch tạm giữ.
Theo đó, lực lượng chức năng phát hiện một nhóm thanh niên 22 đối tượng.
Gồm 21 nam và một nữ mang theo nhiều vũ khí thô sơ tự chế.
Gồm một kiếm nhật, hai cây đao và 8 mã tấu tự chế.
Các đối tượng khai nhận mang số vũ khí tự chế trên đến đoạn đường Tôn Đức Thắng 25B.
Ở ấp Xóm Gốc, xã Long An, huyện Long Thành đánh nhau.
Sau khi đánh nhau xong, các đối tượng tập trung về quán để ăn nhậu.
Bất chấp pháp luật, tìm mọi cách để giải quyết mâu thuẫn trong các mối quan hệ xã hội.
Thời gian qua, tình trạng tội phạm cố ý gây thương tích trên địa bàn huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Ngày càng liều lĩnh manh động, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Trong lúc nhậu, nhớ lại chuyện bị Nguyễn Hồng Tuấn đăng bài chửi mình trên mạng xã hội.
Phan Hoàng Linh sinh năm 1990, chú huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã hẹn gặp Tuấn đến ấp Trung Phú 3, xã Vĩnh Phú, huyện Thoại Sơn nói chuyện.
Rồi dẫn đến xô xát khiến cả hai trọng thương.

chỉ vì lời qua tiếng lại trong lúc điều khiển xe máy
khiến cả hai trọng thương đánh bệnh tỉnh an giang đã đánh bệnh
Một vụ án khác trên địa bàn thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn, chỉ vì lời qua tiếng lại trong lúc điều khiển xe máy.
Khi đã có hơi men, hai nhóm thanh niên đã xảy ra một vụ hỗn chiến bằng hung khí.
Gây náo loạn khu phố.
Hậu quả, một thanh niên bị chém đứt lìa bàn tay phải.
Với tỷ lệ thương tật 49.
Những đối tượng này thường bỏ học.
Gia đình là buông thả.
Có những trường hợp là cha mẹ mất sớm.
Thì tụ tập với những thành phần xấu.
Đặc biệt có những vụ là mâu thuẫn trong quan hệ yêu đương trai gái.
Mâu thuẫn từ trước đó khoảng 5 năm, 10 năm.
Nhưng mà sau khi sử dụng chất kích thích như là rượu, bia.
Thì đối tượng là nhớ lại và tìm để mà đánh nhau.
Chúng tôi sẽ kết hợp với cái chính quyền địa phương.
Từ ấp tới xã làm sao giải quyết cho nó dứt điểm.
Không để dây dưa.
Rồi từ đó để ảnh hưởng đến cái sự mâu thuẫn với nhau.
Kết hợp với nhà trường, người giáo dục các em mình.
Làm sao đừng có để cho những kẻ mà xấu dụ dỗ, lôi kéo.
Sử dụng rượu bia.
Ảnh hưởng đến cái vụ cố ý gây thương tích.
Phối hợp với cái viện sát tòa án.
Tăng cường xét xử lưu động.
Làm sao để người dân ta thấy và ta hiểu.
Làm sao hạn chế được các cái vụ cố ý gây thương tích.
Việc ứng xử có văn hóa trong giao tiếp hàng ngày.
Vẫn là điều kiện tiên quyết mà mỗi cá nhân cần rèn luyện.
Nhằm xây dựng và củng cố các mối quan hệ xã hội.
Góp phần vì một cộng đồng văn minh, tiến bộ.
Công an Điện Biên vừa bắt giữ thành công đối tượng Lý Văn Thành.
Sinh năm 1977, trú tại huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đây là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội giết người.
Theo đó, vào hồi 19 h 25 phút ngày 3 tháng 3.
Đối tượng Lý Văn Thành đã gây ra một vụ án giết người.
Trên địa bàn mình cư trú và bỏ trốn ngay sau khi gây án.
Được biết Lý Văn Thành là đối tượng nghiện ma túy.
Có tiền án về hành vi cố ý gây thương tích và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đã bị Tòa án Nhân dân huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tuyên phạt 10 năm tù giam vào năm 2008.
Và được mãn hạn tù vào năm hai nghìn mười.
Chỉ sau 3 giờ đồng hồ nhận được tin từ công an Vĩnh Phúc.
Thành đã bị công an Điện Biên bắt giữ khi đang di chuyển trên xe khách.
Từ Lai Châu về Điện Biên nhằm vượt biên sang Lào hòng tẩu thoát.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Bến Tre.
Và công an huyện Mỏ Cày Nam đã bắt quả tang một nhóm các đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất vườn của ông Nguyễn Văn Tửng.
Ở ấp An Bình, xã An Thạnh, huyện Mỏ Cày Nam.
Khi lực lượng công an ập vào, các con bạc liền bỏ chạy tán loạn nhằm thoát thân.
Tuy nhiên, 31 đối tượng đã bị lực lượng chức năng khống chế, bắt giữ, lập biên bản xử lý.
Tại hiện trường và trên người các đối tượng này, cơ quan công an tạm giữ 7 con gà.
Bộ cửa sắt, 21 điện thoại di động, 29 xe mô tô.
Số tiền gần 309 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Và hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Mỏ Cày Nam.
Tiếp tục làm rõ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định.
Thưa quý vị và các bạn, cho vay ngang hàng là mô hình kinh tế chia sẻ.
Đó chính là hình thức cho vay trực tiếp giữa người vay và người cho vay qua nền tảng kết nối trực tuyến.
So với hình thức cho vay truyền thống thì cho vay ngang hàng có nhiều lợi thế trong ứng dụng công nghệ và sự tiện lợi.
Tuy nhiên, mô hình này cũng đem đến những rủi ro, thách thức cho cả nhà quản lý cũng như là người tiêu dùng.
Hiện ở Việt Nam có rất nhiều địa chỉ các trang web hay các ứng dụng trực tuyến như thế này để cho vay tiền.
Đối với những người có nhu cầu vay tiền nhưng không tiếp cận được dịch vụ tín dụng ngân hàng.
Thì các trang web này sẽ đáp ứng ngay lập tức mong muốn của họ.
Vào mạng và search một cái từ khóa là vay tiền online.
Thì hiện ra rất là nhiều các cái app cũng như là các cái trang có thể vay được tiền.
Và với cái mức vay thì cũng linh hoạt.
Từ 4 đến 10 triệu đồng trong khoảng độ 1 đến 2 tháng là cũng rất là dễ dàng.
Tuy nhiên là về cái lãi suất thì cũng phải cân nhắc thêm.
Bởi vì nếu mà mình không để ý thì cái lãi suất nó cũng khá là cao.
Hình thức cho vay ngang hàng rất nhanh gọn, thủ tục đơn giản.
Tuy nhiên, đã có trường hợp xảy ra khi thông tin người vay có thể bị giả mạo.
Hoặc không kiểm soát được sau vay dẫn đến nợ xấu.
Hay có thể bị hacker tấn công, sập sàn mất dữ liệu.
Bên cạnh đó, người đi vay có thể phải chịu mức lãi suất và phí rất cao.
Bị áp đặt khi đòi nợ, thông tin cá nhân có thể bị lợi.
Trong cái vấn đề mà tình trạng này hiện nay có hiện tượng là cho vay ngang hàng ấy.
Thì tôi thấy là cái vấn đề mà bảo mật là hết sức là quan trọng.
Mà nhiều khi tôi sợ ảnh hưởng nhất là không biết là đơn vị nào là đơn vị để hỏi OTP.
Khi họ hỏi mình cũng không biết là trả lời cho bên đơn vị nào chính xác.
Mà không có xác thực của từ đơn vị cho vay hay là cho vay để mình biết ở đâu cho OTP đúng.
Người đúng người sử dụng của mình hay không.
Trước thực trạng trên, các chuyên gia khuyến cáo đối với các nhà đầu tư và khách hàng vay.
Cần tìm hiểu rõ hoạt động của sàn cho vay ngang hàng, điều khoản sử dụng hợp đồng trước khi vay và trong quá trình vay.
Đối với người vay cần đọc kỹ hợp đồng, nhất là yếu tố lãi suất, cách tính lãi, phí ngoài, phí trả trước hạn, gia hạn.
Cái hoạt động cho vay ngang hàng này mà biến tướng thì người đi vay là phải chịu những cái rủi ro.
Là đến hạn mà trả thì nếu mà trả chậm thì bị phạt từ là 150.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai, cái người đi vay là chịu ảnh hưởng là gì?
Bị các đối tượng cho vay ngang hàng biến tướng trực tiếp là cấu kết với các đối tượng xã hội đen.
Khủng bố rất nhiều cái cuộc điện thoại kèm theo những tin nhắn đe dọa, đăng tải thông tin cá nhân, cắt ghép những hình ảnh riêng tư, bôi nhọ danh dự.
Thậm chí là đến tận nhà làm những cái việc làm mà đe.
Dọa đến cái nguy cơ cũng như là đe dọa chém giết, gây sức ép để người vay phải trả tiền.
Cho vay ngang hàng hay là một cái biện pháp mà nó mới.
Cho nên là cái cách làm phải rất thận trọng.
Người dân sử dụng cái này cũng rất cẩn trọng và các cơ quan quản lý, các cơ quan phục vụ phải rất thận trọng và có hiệu quả.
Để tránh được những cái mà nó mặt trái của vấn đề.
Và đồng thời cũng phát huy cái mặt tích cực.

Tạo thuận lợi cho dân và cũng nâng cao cái đời sống xã hội cho dân.
Các chuyên gia cũng đề xuất xây dựng các quy định pháp lý phù hợp.
Để đảm bảo môi trường kinh doanh.
Cũng như đảm bảo quyền lợi, trách nhiệm và lợi ích của các bên tham gia vào cho vay ngang hàng.
Một dịch vụ đang rất phát triển như hiện nay.
Phòng Cảnh sát Kinh tế kết hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã bắt quả tang Trần Văn Minh, trú tại huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Khi đối tượng đang cất giấu thuốc lá lậu trên xe ô tô.
Khi đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 1 đoạn thuộc phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Lực lượng công an đã phát hiện Trần Văn Minh điều khiển xe ô tô đi từ hướng huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Đến thành phố Vĩnh Long có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện bên trong xe ô tô có hai thùng các tông.
Bên trong có chứa 1.800 bao thuốc lá điếu nhập lậu gồm các nhãn hiệu Z, Hero và Scott.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Vĩnh Long đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Và thu giữ toàn bộ số tang vật nêu trên để tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị và các bạn.
Nhìn lại vụ tai nạn thảm khốc trong vụ chìm cano du lịch ở Quảng Nam khiến cho 17 người tử vong.
Cho thấy vẫn còn những lỗ hổng trong khâu quản lý vận hành tàu cano trên các tuyến giao thông thủy nội địa.
Trong đó còn tồn tại một số bất cập xung quanh quy định.
Của Bộ Giao thông Vận tải trong việc chuyển đổi phương tiện sang cấp giấy chứng nhận tàu sông pha biển.
Ở một số tuyến thủy nội địa.
Những khách du lịch này đang đi trên cano SP trên tuyến đảo lớn, đảo bé, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Dù được trang bị áo phao đầy đủ, nhưng chiếc cano này được thiết kế mui kín theo tiêu chuẩn VRSP.
Tức là tàu sông pha biển, nên hành khách lo lắng. Bởi trong trường hợp xảy ra tai nạn sẽ khó thoát kịp ra ngoài.
Nếu mà mặc áo phao thì bản thân tôi cũng cảm thấy an toàn cho bản thân rồi.
Nhưng mà đối với lại cái cano mà kín như thế này thì nói chung cũng hơi ngợp, cũng hơi lo lo. Sau khi có cano mà.
Chia kín hết xung quanh, không có lối thoát thì sự cố bất ngờ xảy ra.
Thì lúc đó là không có thể thoát ra ngoài biển để mà trong cái thời gian để rồi có cái phương tiện thoát.

Trước đây, các cano trên tuyến đảo lớn đảo bé đều hoạt động theo tiêu chuẩn VRSI.
Trước đây, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đã từng có văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Nên để các phương tiện hoạt động trên tuyến đường thủy nội địa, đảo lớn đảo bé, sử dụng tiêu chuẩn tàu mui trần.
Thay vì phải nâng cấp, chuyển đổi sang SP, tàu sông pha biển.
Lý do được đưa ra là cự ly tuyến này ngắn, chỉ dưới 4 hải lý và tàu chỉ hoạt động từ gió cấp 4 trở lại.
Nên không nhất thiết phải nâng lên chuẩn SB.
Ngay cả Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn vẫn tán thành kiến nghị này của Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi.
Nhưng Bộ Giao thông Vận tải vẫn bắt buộc chuyển đổi sang chuẩn SP. Khi bắt đầu có cái quy định đây thì chúng tôi cũng có nhiều cái kiến nghị, tuy nhiên là đây là cái quy định cho nên là mình phải chấp hành. Thì qua cái sự việc vừa rồi.
Cũng đau lòng ở Quảng Nam thì chúng tôi cũng nhận thấy là cái tuyến này đề nghị các cấp các ngành nghiên cứu về cái cơ sở, cái thực tế của cái tàu như thế.
Thì nó có phù hợp không, để có cái sự điều chỉnh cho nó phù hợp, tránh cái tình trạng giống như vừa rồi của cái tuyến Cù Lao Chàm Cửa Đại.
Thì nó cũng ảnh hưởng rất lớn đến cái sinh mạng.
Hiện tại, tuyến đường thủy nội địa đảo lớn, đảo bé đang có 14 cano và 3 tàu gỗ hoạt động vận tải khách và hàng hóa.
Tất cả đều đăng ký hoạt động theo chuẩn VRE.
Nhưng với cự ly hoạt động ngắn, cấp gió thấp, việc buộc các cano vận tải khách phải đóng kín mui thì nỗi lo luôn thường trực.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Thân.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú.
Tại Huề Trì, phường An Phụ, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Trần Trọng Hiệp, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại số 20B trên 28 trên 400.
Đường Đà Nẵng, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tân, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Khê, xã Chi Lăng Bắc, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Bị công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
đối tượng này cao một m sáu mươi hai và có nốt ruồi cách hai cm
62 và có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.